Lợi dụng sơ hở của khách du lịch, nhóm đối tượng đã ra tay cướp giật tài sản.
Tuy nhiên, hành vi của nhóm đối tượng đã bị tổ trinh sát phòng chống tội phạm cướp giật của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Khánh Hòa phối hợp với Công an phường Vĩnh Phước, Nha Trang bắt giữ.
Vào sáng ngày hôm qua, hai du khách nước ngoài đang đi dạo tại khu vực Hòn Chồng, phường Vĩnh Phước thì bị hai đối tượng đi xe máy giật túi xách.
Khi đang trên đường tuần tra, nghe tiếng chi hô, tổ trinh sát phòng cảnh sát hình sự và công an phường Vĩnh Phước đã tiến hành truy nóng và bắt giữ được hai đối tượng gây án.
Đó là Lê Minh Thanh trú tại phường Vĩnh Hải và Nguyễn Hành Viên trú tại thành phố Vũng Tàu.
Tang vật thu giữ gồm một điện thoại di động và 1.500 nhân dân tệ. Được biết, đối tượng Nguyễn Hành Viên từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang.
Vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Kiên, sinh năm 1988, trú tại thôn Tuy Lai 1, xã Minh Khai, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình về hành vi giết người và cướp tài sản.
Là người tỉnh ngoài đến địa bàn cư trú, mỗi lần tới một tỉnh thì đối tượng dùng tên và giấy tờ giả. Điều này đã gây khó khăn trong công tác điều tra của lực lượng chức năng.
Đối tượng Nguyễn Văn Kiên vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tuyên Quang ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam về tội giết người và cướp tài sản.
Trước đó, Kiên có quen chị Lương Thị Nhung, sinh năm 1976, thường trú tại thôn Cò, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, khi chị này đi làm công nhân tại Hà Nội.
Và sau này, hai người về thôn Cò sống với nhau như vợ chồng.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 15 tháng 9, khi chị Nhung đang ngủ thì bị một đối tượng là nam giới dùng búa đinh đập vào đầu. Sau.
Đó đối tượng lấy chiếc xe máy nhãn hiệu Yamaha của chị tẩu thoát.
Sau khi nhận được tin báo, cơ quan công an đã tiến hành các biện pháp điều tra, truy bắt đối tượng gây án.
Đến cuối tháng 10, cơ quan công an đã có đủ bằng chứng buộc tội kẻ gây án là Nguyễn Văn Kiên.
Trước đấy thì bị can cũng có là hứa hẹn là cho tiền chị Nhung để chị Nhung xây nhà, nhưng mà cuối cùng thì bị can chưa đáp ứng được cho chị Nhung đây.
Chị Nhung đã có cái thái độ là hắt hủi và trong lúc đấy là bị can do uất ức và bị can tức giận quá.
Nên là bị can đã có cái hành vi sử dụng như vậy.
Là người tỉnh ngoài đến địa bàn cư trú và điều đáng nói, mỗi lần tới một tỉnh, đối tượng sẽ dùng tên và giấy tờ giả.
Đến bản thân người bị hại cũng không biết cụ thể về thân nhân lai lịch của đối tượng.
Điều này gây nên những khó khăn trong công tác điều tra của lực lượng chức năng.
Mình thì đối tượng này, nhân thân đối tượng này đối tượng là cũng thường xuyên là trộm cắp.
Cho nên là đối tượng luôn luôn đi đâu cũng làm gì mà giấu cái nhân thân lai lịch của mình.
Đối tượng này là đối tượng sinh sống trong miền Nam thì đối tượng giới thiệu tên mình là Hoàng.
Và giới thiệu lúc thì quê ở Thái Bình, lúc quê Nam Định.
Trong lúc thì giới thiệu đối tượng lại giới thiệu đi chỗ khác thì đối tượng lại giới thiệu mình tên là Huynh.
Mỗi sau lại ra Hà Nội làm thuê thì đối tượng lại giới thiệu tên khác.
Có nghĩa là đi đâu giới thiệu là giới thiệu mình một tên một cái lai lịch khác.
Có nghĩa là quá trình xác minh là rất nhiều người biết, có hàng trăm người để biết về đối tượng này.
Nhưng đều biết với cái tên gọi là do đối tượng tự giới thiệu thôi.
Chứ còn cụ thể đối tượng ở đâu thì mình không thể nắm được.
May mắn trong vụ án này, nạn nhân chỉ bị thương và được phát hiện đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã giữ được mạng sống.
Qua cái sự việc xảy ra trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang này thì chúng tôi cũng cảnh báo người dân.
Nhất là với chị em phụ nữ trong quá trình đi làm ở xa.
Gặp những thanh niên quen biết qua giới thiệu mà chưa rõ lai lịch nguồn gốc.
Chưa hiểu biết kỹ thì cũng đừng sa đà vào cái chuyện.
Chúng ta cũng phải xem xét kỹ.
Sau đó thì tìm hiểu kỹ về con người đó.
Thì chúng ta mới xây dựng tình cảm để sống với nhau được.
Vụ việc không mới này là hồi chuông cảnh tỉnh cho những người phụ nữ nhẹ dạ cả tin và có lối sống thiếu chuẩn mực.
Họ chính là mục tiêu dễ dàng để các đối tượng phạm tội hướng tới.
Công an phường Cống Vị, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội cho biết.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương vào cuộc điều tra và xử lý vụ.
Một đối tượng đã hành hung một cụ ông 80 tuổi xảy ra trên địa bàn.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua tại khu vực ngã tư Đội Cấn, Liễu Giai, quận Ba Đình.
Ông Dương Đức Lâm, 80 tuổi, đã bị Phạm Ngọc Lân sinh năm 1974.
Trú tại phường Liễu Giai, hành nghề xe ôm, hành hung đến chấn thương phải nhập viện điều trị.
Ngay khi nhận được tin báo, công an phường Cống Vị đã lập tức có mặt.
Để yêu cầu những người có liên quan về trụ sở làm việc.
Và hiện ông Lâm đang được điều trị tại bệnh viện 354.
Bị gãy xương sườn và đa chấn thương.
Với hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, Lê Đức Duy, 36 tuổi.
Trú tại thị trấn Trà Ôn, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị công an huyện Trà Ôn khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Để điều tra xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 29 tháng 5 năm 2019.
Anh Nguyễn Thanh Nhã, 40 tuổi, trú tại xã Phú Thành, huyện Trà Ôn.
Phát hiện hai máy game bắn cá do mình quản lý.
Được đặt tại thị trấn Trà Ôn, huyện Trà Ôn bị đập phá nên trình báo đến cơ quan công an.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an xác định Duy là thủ phạm.
Nên triệu tập tới cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận vào thời điểm trên.
Sau khi sử dụng ma túy và uống rượu, khi đến thị trấn Trà Ôn.
Thấy hai máy game bắn cá để phía trước và không có người trông coi.
Nên Duy lấy ghế để gần đó đập phá làm hư hỏng.
Duy là đối tượng nghiện ma túy từ năm 2011.
Và có một tiền sự về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức trao giấy khen.
Của giám đốc công an tỉnh cho hai cá nhân là Trần Duy Khánh.
Sinh năm 1991, trú tại phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Và Lương Thanh Bình sinh năm 1974, trú tại xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong truy bắt tội phạm.
Trước đó vào ngày 18 tháng 10 tại ấp 15 xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình.
Khi phát hiện một đối tượng đang thực hiện hành vi cướp giật tài sản của một phụ nữ.
Anh Trần Duy Khánh và Lương Thanh Bình đã nhanh chóng áp sát vây bắt khống chế đối tượng.
Giao cho lực lượng công an.
Hành động dũng cảm của hai anh Khánh và Bình đã thể hiện tinh thần kiên quyết đấu tranh.
Với các loại tội phạm của người dân, góp phần thúc đẩy phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển.
Nhằm đảm bảo an toàn đối với hoạt động vận chuyển bằng đường hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành chỉ thị cấm vận chuyển pin lithium.
Và thiết bị điện tử sử dụng pin lithium bị hư hỏng và nằm trong danh sách.
Bị thu hồi từ nhà sản xuất.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không trong nước và quốc tế.
Đi và đến Việt Nam, thông báo tới tất cả thành viên tổ bay, các đại lý phòng vé của mình.
Để thông báo cho các hành khách khi mua vé, phối hợp với các cảng hàng không.
Để xây dựng quy trình kiểm soát an ninh đối với hành khách.
Khi làm thủ tục lên tàu bay.
Hành khách khi mang theo thiết bị điện tử có sử dụng pin lithium nằm trong danh sách.
Bị nhà sản xuất triệu hồi dưới dạng hành lý xách tay, phải tắt nguồn thiết bị.
Trước khi lên tàu bay và trong toàn bộ thời gian bay.
Cần thông báo ngay cho tiếp viên hàng không khi phát hiện các thiết bị có dấu hiệu hỏng hóc.
Nóng, tạo khói, bị mất hoặc rơi vào cấu trúc ghế trên tàu bay.
Pin lithium hiện nay được đa số các hãng điện thoại sử dụng nhờ vào ưu điểm.
Thời gian sử dụng lâu, chi phí sản xuất rẻ.
Chỉ thị này có hiệu lực kể từ ngày 15 tháng 11 năm 2015.
Và sẽ hết hiệu lực khi có thông báo chính thức tiếp theo của Cục Hàng không Việt Nam.
Cho đến ngày 8 tháng 2 năm 2020, tức là từ ngày 15 tháng Chạp cho đến ngày 15 tháng Giêng.
Việt Nam Airlines dự kiến sẽ tiếp tục bổ sung thêm 190.000 chỗ.
Tương đương với gần 1.000 chuyến bay.
Trên các đường bay nội địa. Và đây là thông tin vừa được Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Vietnam Airlines cho biết.
Đồng thời, Jetstar Pacific cũng tăng thêm gần 40.000 chỗ, tương đương hơn 220 chuyến bay nội địa.
Các chuyến bay tăng cường tập trung ở các đường bay có nhu cầu lớn giữa Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Phú Quốc, Vinh, giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng, Thanh Hóa, Vinh, Huế, Quảng Nam, Quy Nhơn.
Như vậy, cùng với đợt mở bán vé Tết đã triển khai từ tháng 9 vừa qua.
Đợt tăng tải này đã nâng tổng số chỗ toàn mạng nội địa của Vietnam Airlines.
Jetstar Pacific, Vasco vào dịp Tết lên đến gần 2,23 triệu chỗ ngồi.
Các hãng hàng không khuyến nghị hành khách nên mua vé trên các website đại lý phòng vé chính thức của các hãng.
Và yêu cầu xuất hóa đơn theo đúng quy định để đảm bảo không mua phải vé giả, vé bị nâng giá.
Để tiết kiệm thời gian, hành khách nên làm thủ tục trước qua điện thoại.
Qua website, các ứng dụng di động.
Hoặc tại quầy tự làm thủ tục đặt tại sân bay Nội Bài, Tân Sơn Nhất, Đà Nẵng.
Các hãng khuyến cáo hành khách nên mang hành lý đúng số kiện, trọng lượng và kích thước quy định.
Để đảm bảo an toàn bay và không phải đóng phí quá cước.
Được người dân ví như là những hung thần trên xa lộ.
Tình trạng xe container gây tai nạn không phải là chuyện hiếm.
Khi các móc nối của thùng container nối với khung sàn xe đầu kéo thường tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Và trong thời gian gần đây lại có thêm một nỗi ám ảnh đến từ loại phương tiện này.
Đó là những chiếc thùng xe container bay.
Vì sao người đi đường lại bị ám ảnh như vậy?
Đó là vừa qua tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận như là Bình Dương, Đồng Nai.
Thì đã xảy ra nhiều vụ xe đầu kéo bị rơi thùng container khi mà di chuyển.
Đã gây nguy hiểm đến tính mạng của người tham gia giao thông.
Và mới đây nhất tại tỉnh Bình Phước, một chiếc thùng xe container bất ngờ rơi.
Đè trúng hai người đang lưu thông bằng xe máy khiến cho hai người tử vong.
Liên tiếp các vụ rơi thùng container gây tai nạn nghiêm trọng khiến người đi đường hoang mang lo lắng.
Hiện trường vụ rơi thùng container xảy ra vào ngày 2 tháng 11 tại xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Xe container kéo theo rơ móc do tài xế Bùi Văn Thới điều khiển trên quốc lộ 13 hướng Bình Dương, Bình Phước.
Khi chạy qua đoạn chợ Thanh Lương thì bất ngờ.
Thùng container tuột khỏi rơ móc rơi xuống đường.
đè lên xe máy do một người đàn ông điều khiển chở theo vợ ngồi sau.
Hậu quả là hai nạn nhân đều tử vong.
Ngày 12 tháng 10, khi xe đầu kéo đang băng qua ngã tư thì thùng container bất ngờ tuột khỏi xe.
Rơi trúng đầu xe tải chạy chiều ngược lại.
Lúc này, tài xế xe tải vội co chân rồi nhảy ra khỏi vô lăng thoát chết trong gang tấc.
Vào ngày 25 tháng 8 trên đường Lê Hồng Phong.
Phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Một chiếc xe đầu kéo ôm cua trên đường làm rơi một thùng container. May mắn nhiều người thoát chết chỉ trong gang tấc. Nguyên nhân thì có rất nhiều nguyên nhân, cũng có thể là khi do sự chủ quan của lái.
may mắn nhiều người thoát chết chỉ trong găng tớc
Có thể mình dùng lâu năm quá, cái gen của nó bị hoen rỉ chẳng hạn.
Khi tham gia giao thông là nó sóc, đường nó sóc có thể dẫn đến cái tình trạng là nó chệch.
Chệch cái chốt gù và khi vào điểm cua lái xe lại không giảm tốc độ.
Thì dẫn đến hiện tượng là lật cái thùng xe phía sau.
Tuyến quốc lộ 21 chạy qua địa bàn Hà Nội.
Tại đây có mật độ container lưu thông khá lớn.
Ngay sau khi xảy ra những vụ rơi thùng container tại các địa phương.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội đã tăng cường tuyên truyền.
Nhắc nhở các tài xế xe container đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông.
Đặc biệt lưu ý trong việc gài chốt thùng container vào rơ móc.
Anh để cho em cái chốt gù này như cái này.
Ví dụ như này là chưa đóng thì mình đóng vào đầy đủ.
Khi lên thùng là mình đóng vào như này cho em.
Cho chốt cho nó an toàn.
Thì thực ra trên địa bàn thành phố vừa rồi là xảy ra nhiều cái.
Trường hợp mà xe công đóng thùng hàng lên quên cái chốt gù.
Khi mình vào cua gấp cái gì là nó dẫn đến hiện tượng nghiêng xe hoặc là lật công.
Ảnh hưởng đến người tham gia giao thông. Vừa qua.
Anh có nghe thấy một số vụ là thùng xe container rơi và đè gây tai nạn giao thông hay không ạ?
Có, mình có nghe thấy trên đài truyền thanh truyền hình.
Thì có nghe thấy mà cái công lấy hàng này thì là ở cảng ra thì thường thường là anh em.
Vẫn đóng chốt bình thường.
Nhưng mà kiểu đi trên đường nó sóc hoặc là những cái chốt nó cũ thì nó xoay ngang ra.
Thì là hay là vào cua thì trên đường thì nó có độ nghiêng thì là vào cua với xe nó ngả nghiêng sang thì là thùng công nó có độ nghiêng mà chốt nó không an toàn thì là dễ đến lật.
Dù liên tục xảy ra nhiều vụ.
Rơi thùng container xuống đường nguyên nhân chủ yếu do tài xế chủ quan, không chấp hành đúng các quy định về tiêu chuẩn kỹ thuật phương tiện chở hàng hóa cồng kềnh.
Thế nhưng, với mức phạt từ 300.000 đến 400.000 đồng đối với hành vi vận chuyển hàng trên xe phải chằng buộc mà không chằng buộc hoặc chằng buộc không chắc chắn và áp dụng với trường hợp container là quá thấp, không đủ sức răn đe.
Kinh nghiệm của anh thì để cái thùng xe không bị rơi và an toàn cũng như là trong quá trình lái điều khiển xe thì lái xe container cần có những lưu ý như thế nào? Lái xe.
Theo em nghĩ thì lái xe thì chuyện khóa cù lại, y như xe của em vậy là nó an toàn ổn định, không có gì hết.
Tại những khúc cua mà để tránh thùng xe bị nghiêng thì theo anh là cần như thế nào? Lái xe Chậm.
Đi chậm lại là được, chậm lại cẩn thận là được.
Giảm tốc độ đấy.
Giảm tốc độ, nhiều anh bo dữ quá thì nó nghiêng này, cái đó là nó ngã. Nói chung là đi chậm chậm chậm lại là được.
Khuyến cáo từ lực lượng chức năng gửi đến lái xe container khi tham gia giao thông là khi mình xếp hàng từ cảng.
Lên thùng công thì mình lái xe phải kiểm tra qua lại các chốt gù của mình xem là đã đủ an toàn hay chưa trước khi mình tham gia giao thông.
Và khi vào các điểm cua gấp thì lái xe nên giảm tốc độ, quan sát trước khi mình vào đoạn cua hoặc là vào ngã ba, ngã tư là mình phải giảm tốc độ.
Và cái thứ hai là khi tham gia giao thông vào những điểm nghỉ, chạy ví dụ đối với lái xe chạy đường dài, khi tham gia giao thông ở những cái điểm mà có điểm nghỉ.
Thì lái xe nên xuống xe kiểm tra lại các chốt gù của mình cho là có khi tham gia giao thông sóc bị đường sóc.
Cùng với các giải pháp của lực lượng cảnh sát giao thông trên các tuyến đường thì các đơn vị chức năng.
Đặc biệt là các doanh nghiệp vận tải cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tập huấn về an toàn giao thông, đạo đức tài xế.
Nhắc nhở các nguyên nhân đảm bảo an toàn giao thông đối với xe container.
Trong đó thực hiện nghiêm quy định về xếp hàng vào container và xếp container trên ô tô theo điều 8 thông tư số 35 của Bộ Giao thông Vận tải.
Rõ ràng, thực tế hiện nay đang rất cần sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Để người tham gia giao thông bớt đi nỗi ám ảnh với những chiếc thùng container bay.
Vào chiều qua, với 93,79% đại biểu Quốc hội có mặt biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã chính thức thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2023.
Trong đó việc cải cách tiền lương.
Nghị quyết của Quốc hội nêu rõ từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở.
Từ 1.490.000 đồng một tháng lên 1.600.000 đồng một tháng.
Song song với việc thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1.490.000 đồng một tháng.
Lên 1.600.000 đồng một tháng.
Thì việc điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định.
Và trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng tăng bằng mức tăng lương cơ sở.
Để có nguồn cho việc thực hiện cải cách tiền lương.
Quốc hội đề nghị chính phủ tiết kiệm chi gắn với sắp xếp.
Lại tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế.
Nâng cao mức độ tự chủ tài chính của đơn vị sự nghiệp công lập.
Đồng thời từ năm 2019 dành 40% tăng thu thực hiện của ngân sách trung ương.
Và 70% tăng thu thực hiện so với dự toán của ngân sách địa phương.
Để tạo nguồn cải cách tiền lương trong năm 2020.
và tích lũy cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Nhằm nhanh chóng ổn định đời sống cho người dân.
Bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 6.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh, thành phố chịu ảnh hưởng của bão số 6.
Kiểm tra thống kê đánh giá thiệt hại do bão gây ra.
Tập trung khắc phục hậu quả do bão, mưa lũ.
Bên cạnh đó, kiểm tra rà soát các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất, ngập sâu để chủ động sơ tán người dân.
Và thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn.
Thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Ban đầu do cơn bão số 6 gây ra, tính đến 17 giờ ngày hôm nay.
Đã có hai người chết do tai nạn khi chẳng chống nhà cửa.
Một người mất tích là ông Lâm Văn Thoan, sinh năm 1979.
Bị lũ cuốn trôi khi qua đập tràn Păng Tiêng, tỉnh Lâm Đồng.
Bão số 6 cũng đã khiến 14 ngôi nhà bị sập đổ.
Sáu ngôi nhà bị hư hỏng tốc mái.
Ngôi nhà bị ngập hiện nước đã rút.
Riêng tại tỉnh Đắk Lắk, mưa lũ cũng đã làm 360 hộ dân.
Tại hai huyện Ea Ca và Crong Bông tạm thời bị cô lập.
Hiện nay nước đã rút.
Các phương tiện đã lưu thông được.
Ngoài ra, bão số 6 đã làm cho hơn 1.000 hecta lúa hoa màu.
Hectare nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Hàng trăm cây xanh bị gãy đổ.
Hơn 5.000 mét kênh mương bị sạt trôi hư hỏng.
Và sạt lở trên 13.000 mét khối đất đá bê tông.
Cống bị hư hỏng cuốn trôi.
Hai đập thủy lợi bị sạt lở.
Hai trường học bị tốc mái.
Về giao thông, sạt lở 2.000 mét khối đất đá.
Trên 107 vị trí trên các quốc lộ.
Trường Sơn Đông, đường Hồ Chí Minh 14G.
Hiện các vị trí sạt lở đã được xử lý.
Đảm bảo giao thông thông suốt.
Sạt lở hư hỏng 25,5 km đường giao thông địa phương.
Tại Bình Định, Khánh Hòa, Đắk Lắc.
Hệ thống cấp điện tại Phú Yên đã hoạt động bình thường.
Tổng thiệt hại ban đầu do bão số 6.
Ước tính khoảng 86,3 tỷ đồng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai cũng yêu cầu.
Các tỉnh thành phố theo dõi sát diễn biến mưa lũ.
Tổ chức vận hành các hồ chứa theo đúng quy định.
Đảm bảo an toàn công trình và hạ du.
Cũng như đảm bảo nguồn nước phát điện phục vụ sản xuất.
Theo dõi sát diễn biến gió mạnh trên biển.
Để cảnh báo cho thuyền trưởng.
Chủ phương tiện biết để có giải pháp phòng tránh.
Tổ chức trực ban nghiêm túc để chủ động ứng phó.
Với diễn biến thời tiết nguy hiểm có thể xảy ra.
Như vậy tổng thiệt hại ban đầu do bão số 6.
Gây ra ước tính khoảng 86,3 tỷ đồng.
Tại tỉnh Đắk Lắk, cơn bão số 6 đã gây ngập lụt.
Hàng trăm nhà dân, hàng nghìn hecta hoa màu.
làm hư hỏng nhiều tuyến đường, công trình thủy lợi.
Gây thiệt hại cho địa phương hàng chục tỷ đồng.
Đây là 10 hectare trồng cây khoai lang giống Nhật.
Của ông Hồ Văn Công ở thôn Yên Thịnh 1.
Xã Đắc Nuê, huyện Lắc.
Do bị mưa lụt ngập chìm trong bùn nước.
Đã gây thiệt hại cho gia đình ông khoảng 800 triệu đồng.
Vụ đông xuân này là riêng gia đình tôi là làm trên 10 hectare.
Mà khoai này là đúng 20 ngày đến một tháng ngày này.
Mà cái cơn bão số 6 này là biết rõ.
Mà không thể nào là làm được cái gì cả.
Rồi tổng thiệt hại là trên 10 hạt này là gần 800 triệu.
Hiện nay là bây giờ gia đình là rất chi là khó khăn.
Bởi vì giờ vay gần 1 tỷ bạc về làm.
Mà giờ mất đi rồi, giờ lại đâu mà thế chấp ngân hàng nữa.
Tối qua là tình hình là mưa lũ.
Và xảy ra lũ quét trên địa bàn nó dẫn đến.
Là cái vấn đề thiệt hại về cây hoa màu.
Của người dân trên địa bàn xã rất là lớn.
Hiện tại thì ở trên địa bàn là cái diện tích khoai lang.
Người dân thiệt hại ước lượng khoảng tầm 100 hectare.
Và tất cả các loại lúa và các hoa màu khác cũng bị thiệt hại.
Sau mưa bão trên toàn tỉnh Đắk Lắk.
Có khoảng 1.200 nhà dân bị ngập.
Km đường giao thông nông thôn.
Và đường nội đồng bị sạt lở.
Công trình thủy lợi và 6,5 km kênh mương bị hư hỏng.
Và 2.400 hectare cây hoa màu ngắn ngày bị ngập lụt.
Bão số 6 đã ảnh hưởng trong 2 ngày.
Trực tiếp đến tỉnh Đắk Lắk.
Mưa lớn ở nhiều nơi.
Đặc biệt là có nhiều nơi mưa rất to.
Lũ ở một số nơi cũng về.
Đặc biệt là ở các cái huyện.
Phía đông và đông bắc của tỉnh.
Phía tỉnh cũng đã chỉ đạo các địa phương.
Trước mắt là có những cái khắc phục tạm thời.
Để đảm bảo ổn định sản xuất cho nhân dân.
Hiện các cơ quan chức năng, các huyện.
bị thiệt hại trong hai ngày
Trong tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp.
Đẩy nhanh công tác khắc phục hậu quả.
Góp sức cùng nhân dân sớm ổn định sản xuất.
Trong những ngày vừa qua.
Người dân tại thủ đô Hà Nội.
Liên tiếp phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm không khí.
Thế nhưng so với những lần trước thì ô nhiễm không khí.
vào ngày hôm qua ngày mười hai tháng mười một
Tại thủ đô Hà Nội đã lên đến.
Ngưỡng nguy hại, ngưỡng cao nhất.
Trong thang bậc ô nhiễm không khí.
Nghiêm trọng hơn 4 đợt ô nhiễm không khí.
Trong thời gian vừa qua.
Ghi nhận của tất cả các hệ thống quan trắc trong nước.
Thì đều cho thấy rằng từ nửa đêm ngày 11.
cho đến sáng ngày mười hai tháng mười một
Thì Hà Nội lại ô nhiễm không khí nghiêm trọng.
Nhiều điểm đo xấp xỉ ở mức xấu.
Mức rất có thể là nguy hại.
Đến sức khỏe của con người.
khoảng sáu giờ sáng ngày mười hai tháng mười một
Trạm quan trắc của Tổng cục Môi trường Bộ Tài nguyên.
Và Môi trường tại số năm.
56 Nguyễn Văn Cừ, quận Long Biên, Hà Nội cho biết.
Kết quả chất lượng không khí.
Chỉ số AQI lên tới 330.

Theo cách tính chỉ số AQI của Mỹ.
Và là ngưỡng nguy hại theo cách tính.
Chỉ số AQI của Việt Nam.
Đến 7 giờ 15 phút, chỉ số AQI.
Tại trạm quan trắc này của Tổng cục Môi trường.
Giảm xuống còn ba trăm mười.
Chất lượng không khí có cải thiện.
Nhưng vẫn ở mức cảnh báo nguy hại.
Trong khi đó, thời điểm 7 giờ 20 phút.
Hệ thống quan trắc chất lượng không khí.
PAME cũng liên tục.
Cảnh báo chất lượng không khí.
Tại đa số các khu vực trong nội thành Hà Nội.
Ở mức tím, mức cực kỳ không tốt cho sức khỏe.
Đây là ngưỡng cảnh báo cho thấy.
Mọi người có thể gặp các ảnh hưởng.
Nghiêm trọng hơn đối với sức khỏe.
Vâng, ô nhiễm không khí hiện được xem.
Là mối đe dọa sức khỏe môi trường lớn nhất thế giới.
Ô nhiễm không khí vừa là nguyên nhân.
Hình thành vừa là yếu tố.
Làm trầm trọng thêm một số bệnh.
Từ hen suyễn cho đến tim mạch.
Ung thư phổi, phì đại tâm thất.
Bệnh Alzheimer và Parkinson.
Bệnh võng mạc, vân vân.
Các bụi mịn và siêu mịn là một trong những thành phần.
Chính của không khí ô nhiễm.
Đã được cơ quan nghiên cứu ung thư quốc tế.
Xếp vào nhóm chất gây ung thư cho con người.
Vậy nguyên nhân nào đã dẫn đến tình trạng?
Không khí bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Trong thời gian vừa qua.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Có thể thấy trong những ngày qua.
Mối quan tâm của rất nhiều người.
Sinh sống tại Hà Nội là tình trạng.
Ô nhiễm không khí nghiêm trọng tại thủ đô.
Hầu hết mọi người đều lo ngại.
Về tình trạng ô nhiễm không khí kéo dài.
Với những nhà có điều kiện thì mua.
Máy lọc không khí để trong nhà sử dụng.
Còn với những người không có điều kiện.
Thì tranh thủ dịp cuối tuần đưa cả gia đình.
Ra ngoại thành hoặc về quê.
Để được hít thở không khí sạch hơn.
So với Hà Nội.
Thế nhưng đối với nhiều người phải làm công việc.
Thường xuyên ở ngoài trời hoặc gần đường phố.
Thì dường như không có lựa chọn nào khác.
Theo các chuyên gia, có nhiều nguyên nhân.
Dẫn đến ô nhiễm không khí.
Trong đó có hai nguyên nhân chính là ô nhiễm.
Từ tự nhiên và ô nhiễm không khí.
Do con người gây nên.
Tại Hà Nội, các nguyên nhân gây ô nhiễm không khí.
Có thể kể đến như khí thải.
Xả từ ô tô, xe máy, xây dựng.
Phá rỡ các công trình, ô nhiễm.
Ao hồ lâu năm, bùn thải chưa được xử lý.
Sản xuất công nghiệp đốt.
Rơm rạ, rác, tác động của khí hậu.
Và thời tiết chuyển mùa.
Trong đó, theo các chuyên gia về môi trường.
Thì ô nhiễm không khí tại Hà Nội.
Phần lớn là do giao thông với số lượng.
Người tham gia ngày càng cao, lượng khói bụi và khói độc mà các phương tiện thải ra.
Rất lớn. Đứng về mặt trung bình thì không khí Hà Nội ô nhiễm hơn không khí ở Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh. Thế như vậy khẳng định với nhau là không khí Hà Nội là có ô nhiễm, tức là có thể so sánh được với Bangkok nhưng mà chưa bằng Chiang Mai. Bộ Tài nguyên Môi trường đã có một số nghiên cứu và các trường đại học cũng có một số nghiên cứu. Thì phần lớn nó là do các cái nguồn ngay tại thành phố, tức là chủ yếu là giao thông này, xây dựng bụi ngoài đường này.
Trong các thành phần của không khí ô nhiễm.
Thì các hạt bụi có vai trò quyết định.
Chất lượng không khí thông thường.
Các hạt bụi mà chúng ta nhìn thấy.
Hay cảm nhận được là các hạt bụi.
Có kích thước lớn, còn các hạt bụi.
Siêu mịn, kích thước dưới 2,5.
Thì chúng ta sẽ không cảm nhận được rõ ràng.
Khi hít vào phổi, chúng sẽ đi vào.
Đường máu đến các cơ quan trong cơ thể.
Và gây ra phản ứng viêm.
Và có thể gây bệnh ở nhiều cơ quan khác nhau.
Đặc biệt là trong những ngày.
Thời tiết mùa đông, thời tiết lạnh.
Khô, ít gió khiến những hạt bụi.
Và các vật chất độc hại.
Không có điều kiện khuếch tán lên cao.
Mà tồn tại dưới dạng sương mù.
Làm cho mức độ ô nhiễm không khí.
Nghiêm trọng hơn. Cho thấy là cái tác động của các cái yếu tố khí tượng và thời tiết.
Nó ảnh hưởng đến cái nồng độ bụi.
Trong không khí rất mạnh. Mùa đông.
Thì Hà Nội ô nhiễm hơn mùa hè.
Tức là đây ô nhiễm là cái lượng bụi.
Nhiều hung khí.
Có thể thấy chỉ số ô nhiễm không khí.
Tại Hà Nội tăng cao trở thành vấn đề.
Nóng được nhiều người dân quan tâm.
Và trước tình hình trên, người dân cần.
Chủ động tìm hiểu và có những biện pháp.
phòng tránh đặc biệt là mỗi người dân

cần nâng cao trách nhiệm
Trong việc chung tay cùng với cộng đồng.
Cải thiện tình trạng chất lượng không khí.
Trong thời gian tới.
Và ngay sau đây sẽ là những tư vấn.
Giúp cho quý vị khán giả chúng ta có thể.
Bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Trong những tình trạng ô nhiễm không khí.
Như hiện nay.
Để đảm bảo sức khỏe cho cả gia đình.
Đặc biệt là cậu con trai nhỏ.
Vợ chồng anh Đỗ Quốc Huy luôn thường xuyên.
Lau dọn nhà cửa, giữ không gian thoáng mát.
Sạch sẽ. Cách đây vài tháng.

và gây các bệnh ung thư tiềm tàng
hoặc là thậm chí là gây vô sinh
Bên cạnh đó, tình trạng ô nhiễm không khí.
Còn có thể gây ra những tác hại lâu dài.
Như gây bệnh phổi tắc nghẽn mạn tính.
Gây ung thư hoặc các bệnh.
Về rối loạn chuyển hóa.
Cũng có nghiên cứu chỉ ra rằng ô nhiễm không khí.
Có thể làm giảm tuổi thọ.
Và tăng tỷ lệ tử vong.
Đi ra ngoài thì mọi người dân.
Nên đeo khẩu trang, khẩu trang.
Có than hoạt. Nếu mà khẩu trang.
Mà để ngăn được tối đa.
Các cái hạt bụi mịn.
Chỉ có khẩu trang N99.
Thường xuyên nhỏ các loại.
Nước muối sinh lý để rửa mũi.
Hoặc là rửa sát trùng ngoài.
Rửa ngoài da có thể ăn.
Tăng cường các loại vitamin để tăng sức đề kháng.
Còn trong những cái ngày mà.
Ô nhiễm khói bụi nhiều mà được khuyên.
Thì hạn chế nên đi ra khỏi nhà.
Để đảm bảo sức khỏe.
Người dân cần theo dõi chỉ số chất lượng không khí.
Qua trang web.
Môi trường thủ đô vn.
Của Cổng thông tin quan trắc môi trường.
Ubnd tp Hà Nội.
Sử dụng khẩu trang chống bụi.
Có chỉ số KF 80.
Hoặc 99 khi ra đường.
Hạn chế đeo kính áp tròng.
Rửa tay thường xuyên.
Vệ sinh mắt mũi.
Bằng nước muối sinh lý.
Kết hợp tập luyện thể dục thể thao với chế độ.
Ăn đủ chất, uống đủ nước.